Biết nghe dân phải là bài học nằm lòng của công tác mặt trận. Phiên thảo luận chung cấp cao khóa 74 Đại hội đồng Liên Hợp Quốc sẽ diễn ra từ ngày 25 đến ngày 30 tháng 9 tại New York, Mỹ.
Phó Thủ tướng Bộ trưởng Ngoại giao Phạm Bình Minh sẽ dẫn đầu đoàn Việt Nam tham dự sự kiện.
Báo Thế giới và Việt Nam có bài Chủ nghĩa đa phương trong ứng phó với thách thức toàn cầu.
Phiên thảo luận trung cấp cao khóa 74 Đại hội đồng Liên Hợp Quốc là cuộc họp có sự tham gia của nhiều nguyên thủ quốc gia nhất thế giới.
Tại kỳ họp năm nay, dự kiến có 143 nguyên thủ quốc gia và người đứng đầu chính phủ sẽ tham gia vào các phiên thảo luận.
Bên cạnh phiên thảo luận chung là các sự kiện cấp cao khác như hội nghị thượng đỉnh về biến đổi khí hậu.
Cuộc họp cấp cao của Liên Hợp Quốc về phổ cập chăm sóc sức khỏe toàn dân, diễn đàn chính trị cấp cao về phát triển bền vững.
Giảm thời giờ làm việc, tăng thời giờ nghỉ ngơi là vấn đề đang được các cấp công đoàn Việt Nam đặc biệt quan tâm trong quá trình sửa đổi Bộ luật Lao động.
Mới đây, Đoàn Chủ tịch Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam đã thống nhất sẽ đưa ra đề xuất bổ sung thêm 3 ngày nghỉ trong năm vào Bộ Luật Lao động sửa đổi.
Trước đề xuất bổ sung thêm 3 ngày nghỉ lễ trong năm của Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam.
Nhiều công nhân khu công nghiệp, cán bộ công chức, cán bộ công đoàn rất phấn khởi và đồng tình ủng hộ.
Nếu được nghỉ thêm 3 ngày lễ trong năm, người lao động có thời gian chăm sóc gia đình, gắn bó đoàn kết nhau hơn.
Đặc biệt, họ có thêm thời giờ để nghỉ ngơi, để tái tạo sức lao động.
Tốt hơn hoạt động sản xuất kinh doanh của doanh nghiệp. Điều này làm lợi cho cả hai phía.
Báo Sài Gòn Giải Phóng có bài viết đáng chú ý.
Tuyển sinh chui hệ cao đẳng.
Mặc dù giáo dục nghề nghiệp đã được Bộ Giáo dục và Đào tạo bàn giao cho Bộ Lao động Thương binh và Xã hội quản lý.
Nhưng công tác tuyển sinh đào tạo vẫn còn nhiều bất cập.
Theo quy định, các trường đại học không được tuyển sinh đào tạo hệ cao đẳng.
Nhưng hiện rất nhiều trường vẫn bất chấp tổ chức tuyển sinh, đào tạo và cấp bằng chui.
Mà chưa hề có giấy phép của Tổng cục Giáo dục nghề nghiệp.
Vì sao lại có tình trạng như vậy? Mời quý vị và các bạn tìm đọc trên trang 4.
Hai công ty do các cổ đông của địa ốc Alibaba lập nên giao bán gần 50 dự án tại Bà Rịa Vũng Tàu, Đồng Nai, Bình Thuận.
Với hàng chục nghìn lô đất vẽ trên giấy, chưa có một ai vào ở.
Dự án ma gom tiền thật là bài viết trên báo Tuổi Trẻ.
Theo các chuyên gia, có thể thấy đây là dạng biến tướng huy động vốn.
Với một tài sản tưởng là thật nhưng lại là tài sản hình thành trong tương lai.
Bị pháp luật không cho phép kinh doanh.
Việt Nam thừa nhận hoạt động kinh doanh đa cấp, nhưng nếu kinh doanh một tài sản không thật lại trở thành lừa đảo.
Buôn lậu công khai trước chốt biên phòng, đây là loạt bài viết điều tra trên báo Thanh Niên.
Mỗi ngày có hàng chục chuyến đò sắt chở người vượt sông biên giới ở thành phố Móng Cái, tỉnh Quảng Ninh.
Sang địa phận thành phố Đông Hưng, Trung Quốc đánh hàng lậu đưa về Việt Nam.
Hoạt động buôn lậu rầm rộ diễn ra cả ngày lẫn đêm, dù bến sông chuyển hàng nằm sát cạnh trạm kiểm soát.
Của lực lượng biên phòng Móng Cái.
Quý vị và các bạn thân mến, thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình điểm báo của truyền hình Nhân dân.